Với mong muốn là giúp cho ngành du lịch phát triển hơn, chúng ta đã có nhiều giải pháp như là miễn thị thực, phát triển hạ tầng du lịch.
Thế nhưng cách thức thực hiện thì vẫn chưa đồng bộ, manh mún tại một số địa phương, làm ảnh hưởng tới hình ảnh của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Trong 7 tháng đầu năm 2018 đã diễn ra không ít nạn trộm cắp, lừa đảo, ứng xử kém văn hóa, bắt chẹt du khách được chính những người nước ngoài ghi lại. Thực trạng này đã và đang gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh Việt Nam, du lịch Việt Nam. Xin mời quý vị tiếp.

xin mời quý vị tiếp tục đến với những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân